Công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ để xử lý 3 em học sinh mua hóa chất về tự chế pháo nổ để đốt vào dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Ba em học sinh này từ 15 cho tới 17 tuổi và đang là học sinh của các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông trên địa bàn huyện Cư Mờ Ga.
Theo cơ quan công an, các em đã lên mạng xã hội YouTube học cách chế tạo pháo, sau đó vào các sàn thương mại điện tử đặt mua các chất hóa học rồi vào YouTube xem hướng dẫn và cùng nhau thực hiện việc chế tạo pháo.
Mục đích các em chế tạo pháo là để đốt vào dịp Tết Nguyên đán sắp tới. Rất may sự việc đã được cơ quan công an huyện Cư Mờ Ga phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Khám xét nơi ở của ba em học sinh, công an thu giữ 2,5 kg hóa chất và hơn 30 quả pháo nổ tự chế.